Ngày 7 tháng 6, Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang cho biết vừa khởi tố vụ án và chuyển hồ sơ.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh để xử lý theo thẩm quyền vụ nam thanh niên tạt xăng đốt chết người.
Theo điều tra ban đầu, chiều ngày 25 tháng 5, sau khi uống rượu thì Trần Ngọc Tân, 34 tuổi.
ngụ xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo, đến gặp mẹ là bà Huỳnh Thị Bé, 73 tuổi.
Đang làm việc tại một nhà máy xây xác ở xã Phú Kiết.
Tại đây Tân xảy ra mâu thuẫn cự cãi với mẹ thì ông Nguyễn Tấn Thành, 68 tuổi.
Ngụ cùng địa phương đến can ngăn và xảy ra gây gỗ lời qua tiếng lại với Tân.
Sẵn đang cầm bình xăng 2 lít trên tay, Tân tạt vào người ông Thành, dùng bật lửa đốt.
Là ông Thành bị bỏng cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang.
Sau đó chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm điều trị.
Đến ngày 27 tháng 5, ông Nguyễn Tấn Thành tử vong.
Tại cơ quan công an, Tân khai nhận bình xăng trên Tân mua về để đổ vào xe máy.
Trên đường về nhà, Tân xảy ra mâu thuẫn với mẹ.
Khi ông Thành đến can ngăn nên bị Tân tạt xăng vào người và đốt chết.
Hiện công an huyện Chợ Gạo đã chuyển giao đối tượng Trần Ngọc Tân.
Cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý.